Bến Tre hiện đang là tỉnh chịu tác động nặng nề nhất từ hạn mặn tại miền Tây.
Những ngày qua, lãnh đạo tỉnh Bến Tre đã trực tiếp tới những điểm nóng về hạn mặn.
Để chỉ đạo công tác hỗ trợ người dân.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi nhanh với đồng chí Phan Văn Mãi.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre về công tác hỗ trợ cho người dân.
Chân thành cảm ơn ông Phan Văn Mãi đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, thời gian vừa qua thì bà con nhân dân của tỉnh Bến Tre đã chịu những cái tác động như thế nào của hạn mặn? Năm nay thì mặn xâm nhập sớm, độ mặn cao và sâu phủ khắp cả địa bàn tỉnh Bến Tre chúng tôi. Cho nên là cái việc sản xuất kinh
Đặc biệt là cái sinh hoạt đời sống của bà con nhân dân Bến Tre gặp rất nhiều khó khăn. Thưa ông, ông có thể chia sẻ rõ hơn là tỉnh Bến Tre đang làm gì để giảm thiểu thiệt hại cũng như là hỗ trợ cho người dân?
Trước hết là chúng tôi tập trung các cái giải pháp để cung cấp cái nước ngọt cho sinh hoạt của bà con.
Sau đó thì chúng tôi cũng mua và vận chuyển nước từ các tỉnh bạn về để phục vụ cho cái sản xuất công nghiệp.
Cho các cái dịch vụ như là bệnh viện, khách sạn, những nơi mà cần nước ngọt để vận hành.
Thưa ông, vậy thì về lâu về dài thì tỉnh Bến Tre có những cái kế hoạch gì để có thể giải quyết cái tình trạng hạn mặn ngày một gia tăng?
Trong mấy năm qua và hiện nay thì Bến Tre đang rất khẩn trương triển khai cái hệ thống.
Thủy lợi để chúng tôi có thể kiểm soát được toàn bộ cái việc xâm nhập mặn.
Dự kiến thì hệ thống này sẽ hoàn thiện vào cuối năm 2023 hoặc đầu 2024.
Còn trước mắt thì chúng tôi phải đảm bảo được cái nguồn nước dự trữ, các hồ nước dự trữ cho cái việc cấp nước cho các nhà máy.
Để đảm bảo là ngay từ năm sau thì không có cái việc nhiễm mặn các cái nhà máy cấp nước.
Song song đó thì chúng tôi cũng sẽ phát động trong nhân dân trữ nước trong mỗi hộ dân để chúng tôi chủ động hơn về cái nguồn nước ngọt.
Một lần nữa xin chân thành cảm ơn ông.